Tính đến nay thì Hà Nội đã có 8 quận chuyển từ cấp độ 2 lên cấp độ 3, vùng cam, nguy cơ cao.
Để ngăn chặn dịch bệnh lây lan trong cộng đồng tiếp sau quận Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Bắt đầu từ 12 giờ ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân các quận Hoàn Kiếm, Ba Đình, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ.
Cũng đã yêu cầu các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ được phép bán hàng mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Cùng với đó, kể từ ngày hôm nay, học sinh lớp 12 của 6 quận này cũng được dừng học trực tiếp.
Ngoài ra, các phường xã cấp độ 3 ở các quận huyện còn lại cũng phải đóng cửa trường học cho đến khi có thông báo mới.
Trước đó vào ngày 20 tháng 12, học sinh quận Đống Đa và Hai Bà Trưng cũng đã dừng học trực tiếp.
Bên cạnh đó, Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Triển khai các giải pháp giảm tử vong do covid mười chín.
Trước hết là với ca bệnh nghi ngờ, ca bệnh xác định nhiễm COVID-19 cần được phân loại, đánh giá nguy cơ.
Chẩn đoán đánh giá mức độ lâm sàng để phân luồng, chuyển tuyến, tiếp nhận và điều trị kịp thời.